Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa chỉ còn duy trì trước 8 giờ sáng.
Hiện tượng sương mù thì sẽ tồn tại đến khoảng 9 10 giờ.
Đến trưa vào chiều nay, khu vực Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ cũng như Hòa Bình trời chuyển nắng.
Và nền nhiệt sẽ tăng lên mức 28 ba mươi độ.
Trong khi các khu vực còn lại của Đông Bắc Bộ nhiệt độ là từ 25 đến 28 độ.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nắng sớm hơn nên nhiệt độ trong ngày hôm nay sẽ tăng lên mức 28 ba mươi một độ.
Cục bộ có nơi nhiệt độ cao hơn.
Lưu ý về chiều tối và tối, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ vẫn có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Trong mưa rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở miền Trung lúc này thì tình trạng mây nhiều vẫn còn.
Sương mù tiếp tục xuất hiện nhiều nơi, trong đó dày nhất là khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Từ chiều nay, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời cũng chuyển nắng nhẹ, nhiệt độ sẽ tăng lên mức 28 hai mươi chín độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nắng từ trưa vào chiều, nhiệt độ ngày giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Còn đối với các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời nắng sớm nên nhiệt độ cao hơn, duy trì từ 32 đến 34 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục đón ngày mới với thời tiết ít mây, nắng mạnh từ sớm.
Ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Giao động từ 32 đến 35 độ, cục bộ có những điểm đạt ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông trời nắng gắt với nhiệt độ cao 36 ba mươi tám độ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ duy trì từ 34 đến 37 độ.
Trên biển, ở hầu khắp các vùng biển nước ta đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc đến Đông mạnh cấp 3, cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.